Trong lúc này, ở tòa nhà gần đây, ông Trần Thiên Hạo, người tâm huyết với sản phẩm rượu vang, thương hiệu đặc trưng của Đài Loan, đang lấy một ly rượu từ thùng gỗ để quan sát kỹ lưỡng sắc vàng của rượu.
Rượu vang đỏ Vino Formosa Rosso và rượu vang trắng Golden Muscat White Wine làm từ giống nho đen Black Queen và giống nho xanh Golden Muscat là hai dòng rượu vang do ông Trần Thiên Hạo phát triển.
Đây cũng là những sản phẩm nổi bật ở cuộc thi rượu vang quốc tế Paris lần thứ 26 trong số 2.959 mẫu.
Rượu vang đến từ 45 quốc gia trên thế giới và đã giành được hai chứng nhận huy chương vàng dành cho rượu vang đỏ và rượu vang trắng.
Với ông và tất cả những người tâm huyết với rượu Đài Loan, đó thực sự là sự cổ vũ lớn cho đam mê của họ.
Ở nhiều nơi trên thế giới, nghề nấu rượu được coi là di sản lịch sử và văn hóa.
Nhưng ở Đài Loan, Trung Quốc, nghề nấu rượu gần như bị thất truyền.
Đó là lý do chúng tôi giờ đây đang phải gây dựng lại văn hóa rượu.
Tưởng như đã mất.
Với sự hỗ trợ của máy móc và ứng dụng kỹ thuật mới, chúng tôi tự tin có thể làm sống lại nghề nấu rượu.
Tôi cũng đang khởi xướng một dự án mang tên Phục hưng tinh thần rượu Đài Loan.
Đài Loan, Trung Quốc nổi tiếng với nền ẩm thực đa dạng và thu hút nhiều khách du lịch.
Và dòng rượu whisky của Đài Loan Kavalan cũng từng được trao giải thưởng.
Tuy nhiên, với những người đam mê rượu.
Rượu Đài Loan dường như vẫn chưa có nhiều dấu ấn.
Giáo sư Trần Thiên Hạo đã bắt tay cùng chủ nhân điền trang trồng nho Thụ Sinh.
Ông Hồng Cát Bội, người có kinh nghiệm trồng nho hơn nửa thế kỷ.
Điền trang sản xuất rượu vang và giáo sư Trần Thiên Hạo đang lên kế hoạch thành lập một trang trại sản xuất rượu vang mới.
Sử dụng thêm các loại cây trồng khác của Đài Loan như gạo Đài Loan, khoai lang và trái cây.
Để sản xuất thêm nhiều loại rượu Đài Loan.
Hy vọng sẽ đưa hương vị rượu ngon của Đài Loan lan tỏa ra khắp thế giới.
Tôi nghĩ rượu Đài Loan sẽ nhanh chóng được ghi nhận trên thế giới.
Mặc dù Đài Loan chỉ là một nơi nhỏ bé và không phải là vùng trồng nho.
Nhưng chính những điều đó lại khiến rượu của chúng tôi trở nên đặc biệt hơn. 中间， 但 是 就是因为这 样子才特。
Thực ra, rượu Đài Loan vốn chỉ là một dòng rượu địa phương nhỏ, không được ghi nhận hay chú ý nhiều.
Và đặc biệt, với khoảng 80 năm độc quyền, chỉ cung cấp cho thị trường nội địa.
Nên từ khẩu vị đến phong cách đều chỉ chuyên dành cho người tiêu dùng nội địa.
Với chỉ khoảng 6.000 chai được sản xuất mỗi năm.
Hai dòng rượu vang của Đài Loan, Vino Formosa Rosso và Golden Muscat White Wine.
Được đánh giá sẽ vượt xa các dòng rượu nhập khẩu hiện có ở Đài Loan.
Mỗi chai rượu được bán ra với giá khoảng 102 đô la Mỹ.